Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 4 tháng 7 đến 6 h sáng nay ngày 5 tháng 7.
Việt Nam có thêm 328 ca mắc COVID-19 ghi nhận ở trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 175 ca, Đồng Tháp 100 ca, Phú Yên 23 ca, Hưng Yên 9 ca, Khánh Hòa 8 ca, An Giang 6 ca, Long An 2 ca, Bắc Ninh 2 ca, Lạng Sơn 1 ca, Đồng Nai 1 ca, Sóc Trăng 1 ca.
Trong đó số này có 272 ca được phát hiện ở trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Theo Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng ngày hôm nay, Việt Nam có 7.819 trên 19.570 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, 86 ca tử vong do có liên quan tới COVID-19.